Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định số 1520 sửa đổi bổ sung về việc ban hành kế hoạch thời gian năm học.
Đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên năm học 2019-2020 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thời gian hoàn thành học kỳ 2 trước ngày 11 tháng 7 năm 2020 và kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7 năm 2021.
Thời gian xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Thời gian hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông trước ngày 15 tháng 8 năm 2020.